Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay, tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn sẽ duy trì mưa rông rải rác.
Nhưng từ ngày mai mưa sẽ giảm nhanh, trời có nắng trở lại trong ngày.
Với nhiệt độ trong ngưỡng là 21 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên, thời tiết tạnh giáo sẽ không kéo dài lâu bởi sang đến tối ngày 20.
Khu vực nhiều khả năng chịu tác động của đợt không khí lạnh mới gây mưa rông rải rác.
Cùng nền nhiệt độ giảm sâu từ 2 đến 3 độ mỗi ngày tiếp theo, trời chuyển rét.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai phổ biến ít mưa.
Với nhiệt độ cao nhất giao động từ 26 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Và cũng từ đêm mai 20 tháng 10, khi chịu tác động của không khí lạnh tràn về.
Mưa trên khu vực sẽ tăng nhanh, trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó, nền nhiệt sẽ giảm ở ngưỡng rét, người dân Bắc Bộ nên chủ động mặc ấm.
Và mang vật dụng che mưa khi lưu thông để tránh bị ảnh hưởng do điều kiện thời tiết.
Với các tỉnh Trung Bộ, từ chiều tối nay, ngày mai, mưa có xu hướng giảm về diện và về lượng.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với nền nhiệt độ giao động từ 22 đến 30 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 20 khi chịu tác động của không khí lạnh thì.
Mưa sẽ xuất hiện ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và sau lan dần ra toàn vùng.
Tới ngày 22 thì mưa sẽ tăng hơn, có điểm có mưa vừa mưa to.
Khu vực này thời gian qua liên tục có mưa lớn, cần.
Tiếp tục đề phòng với hiện tượng sạt lở đất và lũ lên trên các sông suối.
Cùng với đó thì nền nhiệt trên khu vực cũng sẽ giảm đáng kể.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay và ngày mai có mưa rông ở diện giải rác.
Sau đó từ tối mai thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 23 đến 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay ngày mai.
Vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng từ chiều tối mai thì mưa sẽ tăng hơn về cường độ.
Với nhiều điểm xuất hiện mưa vừa mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực không cao, giao động từ 19 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ từ chiều tối mai mưa rông cũng sẽ tăng cả về diện và lượng.
Có nơi mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
chưa chiều giao động từ hai mươi ba ba mươi hai độ